Đồng chí Hoàng Bình Quân, trưởng Ban Đối ngoại Trung ương, đã tiến hành điện đàm với đồng chí Tống Đào, trưởng Ban Liên lạc Đối ngoại Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Hai bên nhất trí cho rằng dù ảnh hưởng của dịch COVID-19, nhưng hai bên đã kịp thời áp dụng các hình thức trao đổi linh hoạt như điện đàm trực tuyến giữa lãnh đạo các cấp của hai đảng.
Hai nước triển khai các hoạt động hợp tác phù hợp với bối cảnh tình hình mới, góp phần làm phong phú và sâu sắc hơn nữa quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc.
Trong năm kỷ niệm 70 năm thiết lập quan hệ ngoại giao hai nước.
Tại cuộc điện đàm, hai bên đã thông tin cho nhau về tình hình mỗi đảng, mỗi nước, đi sâu trao đổi ý kiến về những vấn đề quan trọng trong quan hệ song phương.
Đề xuất các biện pháp thiết thực nhằm góp phần làm sâu sắc thêm giao lưu hợp tác giữa hai đảng, hai nước, tiếp tục thúc đẩy quan hệ láng giềng hữu nghị.
Đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc phát triển lành mạnh, ổn định, lâu dài.
Hai bên khẳng định sẽ tiếp tục hợp tác cùng cộng đồng quốc tế chung tay đẩy lùi dịch bệnh COVID-19, góp phần duy trì hòa bình, ổn định, phát triển của khu vực và thế giới.